Bầu trời đêm ở thủ đô Riyadh của Ả Rập Xê Út mới đây đã rực sáng với màn trình diễn ngoạn mục bằng thiết bị bay không người lái, tạo nên một mã quét QR lớn nhất thế giới.
Có tổng cộng 1.346 thiết bị bay không người lái cùng bay lên, thắp sáng bầu trời thủ đô Riyadh.
Màn trình diễn không chỉ phá vỡ kỷ lục thế giới Guinness về mã QR bằng thiết bị bay không người lái lớn nhất, mà còn là điểm nhấn của lễ hội mùa Riyadh.
Lễ hội này là sự kiện giải trí với hàng loạt các buổi biểu diễn cũng như các hoạt động ngoài trời nhằm thu hút du khách trong nước cũng như quốc tế đến trải nghiệm.